Theo thống kê, kể từ năm 2000 đến nay, nhờ thực hiện chương trình thành phố 50, 3 có và 4 ăn.
Đà Nẵng cơ bản không còn hộ đặc biệt nghèo, mục tiêu không có người mù chữ, không có học sinh bỏ học.
Không có người lang thang xin ăn được duy trì thường xuyên cùng nhiều chủ trương mục tiêu mang tính nhân văn đột phá.
Góp phần xây dựng thành phố Đà Nẵng ngày càng văn hóa, văn minh, an bình và đáng sống.
Trong thời gian tới, thành phố Đà Nẵng tiếp tục duy trì các chương trình 503 có 4 an.
Theo hướng điều chỉnh, bãi bỏ hoặc bổ sung thêm để phù hợp với tình hình thực tế hiện nay.
Nhất là thành phố Đà Nẵng triển khai thực hiện nghị quyết 43 của Bộ Chính trị.
Và sắp tới là nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố.
Cùng với đó, thành phố Đà Nẵng dự kiến điều chỉnh mục tiêu không có người mù chữ.
Chuyển sang không có trẻ em bị bạo hành trong gia đình và nhà trường.
hoặc không xâm hại bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em.
Tiếp tục duy trì chương trình ba có với mục tiêu có nhà ở, xem xét mục tiêu có việc làm.
Và duy trì thành phố Bốn An để tiếp tục thực hiện hoặc lồng ghép trong chương trình an sinh xã hội.